Đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có buổi làm việc về công tác kiểm tra.
Giải quyết các chế độ chính sách với người có công với cách mạng.
Việc phòng chống S và phòng chống tệ nạn ma túy và các vấn đề xã hội khác tại tỉnh Bạc Liêu.
Tại buổi làm việc với tỉnh Bạc Liêu, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề nghị.
Bạc Liêu tiếp tục giải quyết triệt để các hồ sơ chế độ chính sách người có công.
Tiếp tục quan tâm đến công tác giảm nghèo bền vững, an sinh xã hội.
Làm tốt công tác đào tạo nghề, bảo đảm lao động sau khi học nghề có công việc ổn định.
Sắp xếp lại các cơ sở giáo dục nghề nghiệp tinh gọn, phù hợp với tình hình của địa phương.
Đặc biệt đối với kiến nghị của tỉnh Bạc Liêu, công nhận hơn 50 liệt sĩ còn lại.
Trong tổng số 137 chiến sĩ hy sinh trong trận đánh Rồng Bốm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ xem xét giải quyết sớm.
Trên tinh thần công khai, đúng chủ trương chính sách pháp luật của Đảng và Nhà nước.